Tại Hà Nội, nhóm đại biểu Quốc hội trẻ khóa 14 vừa có cuộc đối thoại với sinh viên trường Đại học Quốc gia Hà Nội.
Về kết quả kỳ họp thứ hai Quốc hội khóa 14 và giải đáp những vấn đề về giáo dục, việc làm cho thanh niên.
Những bất cập trong tuyển sinh đại học, những kênh thông tin việc làm chính xác và hiệu quả.
Đào tạo kỹ năng mềm hỗ trợ sinh viên khởi nghiệp.
Đây đều là những vấn đề thu hút sự quan tâm của các bạn sinh viên trong buổi đối thoại với nhóm đại biểu Quốc hội trẻ.
Cả hai vấn đề là giáo dục và việc làm thì em đều rất là quan tâm ạ.
Và các yêu cầu các bạn sinh viên đưa ra thì cũng được các đại biểu Quốc hội dẫn lối và giải quyết dựa trên những cái sự khách quan.
Em được biết thêm về cái nội dung của cái kỳ họp mà Quốc hội khóa 14, điều mà phần lớn các sinh viên sẽ không chú ý.
Vị đại biểu Quốc hội trẻ trả lời phần câu hỏi của em là trả lời rất là đúng, rất là hay và rất là hợp tình hợp lý.
Thực tế trong quý 2, quý 3, tỷ lệ thất nghiệp ở độ tuổi lao động trẻ tăng lên.
Điều đó khiến không ít các bạn trẻ đang ngồi trên ghế nhà trường lo lắng.
Trên tinh thần thẳng thắn cởi mở, nhóm đại biểu Quốc hội trẻ đã lắng nghe tiếng nói của các bạn sinh viên.
Là cầu nối giúp thanh niên có được thông tin trực tiếp từ đại diện Bộ Lao động Thương binh Xã hội và Bộ Giáo dục Đào tạo.
Qua cuộc tiếp xúc ngày hôm nay, mặc dù là với một cái phạm vi nó tương đối là hẹp.
Thế nhưng mà chúng tôi thấy rằng là cái nhu cầu, những cái kiến nghị, câu hỏi của các bạn đặt ra hay những cái chia sẻ.
Thực sự đó là những cái nhu cầu rất là thiết thực và nhu cầu và những yêu cầu này thì nó cũng đúng với số đông cử tri hiện nay đang quan tâm.
Mà tôi thấy nổi nhiều lên nhất đó là chính đề vấn đề nghề nghiệp, vấn đề việc làm.
Vấn đề làm sao được giải quyết được cái tình trạng thất nghiệp, tình trạng thiếu việc làm hiện nay trong một bộ phận thanh niên.
Sau khi tốt nghiệp, chúng tôi tiếp thu những cái ý kiến này.
Để phản ánh lại một cách chân thực nhất, sống động nhất đến với Quốc hội cũng như là các cơ quan có thẩm quyền khác.
Các đại biểu cho biết, xoay quanh hai nội dung xây dựng chủ trương chính sách pháp luật hiện hành về đổi mới giáo dục đào tạo.
Vấn đề việc làm trong giai đoạn hội nhập đã được thảo luận tại kỳ họp thứ hai Quốc hội khóa 14 và sẽ có cơ chế giải quyết trong thời gian tới.